Khoảng 20 giờ ngày 28 tháng 4 năm 2022, qua công tác tuần tra trên tuyến sông Cổ Chiên.
Đoạn qua xã Sơn Định, huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre, phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Bến Tre phát hiện.
Bắt quả tang một tàu sắt không biển kiểm soát đang có hành vi khai thác cát trái phép.
Vào thời điểm kiểm tra, trên tàu có ba đối tượng gồm Lê Thành Thông, Phan Văn Như Ý, Nguyễn Văn Minh.
Cùng chú tỉnh Bến Tre. Tiến hành đo đạc, cơ quan công an phát hiện trên tàu sắt có trên 100 mét khối cát sông.
Cả ba không xuất trình được các giấy tờ liên quan chứng minh số nguồn gốc số cát trên tàu.
Đồng thời thừa nhận làm thuê cho chủ tàu ở tỉnh Tiền Giang. Toàn bộ số cát trên vừa được khai thác trái phép.
Sau khi lập biên bản xử lý các đối tượng, phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh buộc các đối tượng.
Bơm toàn bộ số cát trên xuống sông, đồng thời tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định.
Công an tỉnh Long An cho biết đơn vị vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi vận chuyển 6.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu trên tuyến đường sông.
Vào khoảng 7 giờ ngày 29 tháng 4 năm 2022, trên tuyến đường sông Mương Sâu thuộc địa bàn xã Thạnh Lợi.
Huyện Bến Lức, tỉnh Long An, lực lượng chống buôn lậu phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Long An phát hiện bắt giữ đối tượng Nguyễn Thanh Tuấn về hành vi vận chuyển hàng cấm.
Cơ quan chức năng thu giữ tăng vật gồm 6.000 bao thuốc lá điếu ngoại nhập lậu, một sùng nhựa composite và một máy nổ là phương tiện vận chuyển.
Thưa quý vị, hiện nay trên mạng xã hội, nhiều đối tượng đã dùng chiêu thức lừa đảo qua mạng với hình thức đánh vào tâm lý muốn kiếm tiền nhanh của nhiều người.
Hàng loạt người dân ở Quảng Ngãi sập bẫy lừa đảo, cầu cứu cơ quan chức năng.
Giữa tháng 4 năm 2000.
Thông qua mạng xã hội, một người đàn ông chú huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi đã cài đặt app vay tiền online Nghi Sơn và đăng ký vay 20 triệu đồng.
Sau đó, đối tượng lừa đảo yêu cầu người đàn ông chuyển trước số tiền 5 triệu đồng để đặt cọc.
Mặc dù đã chuyển tiền nhưng đối tượng lại đưa ra các lý do như lỗi hệ thống, sai cú pháp và nhiều lần yêu cầu người đàn ông kia chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng để được giải ngân khoản vay với tổng số tiền 25 triệu đồng.
giữa tháng bốn năm hai nghìn hai mươi hai thông qua mạng xã hội một người đàn ông chủ huyện mộ đức tỉnh quảng ngãi đã cài đặt app vay tiền online nghi sơn và đăng ký vay hai mươi triệu đồng để đăng ký vay hai mươi triệu đồng
Bác tôi phải đóng 5 triệu vào lần một là 5 triệu vào để khắc phục sự cố.
Bắt đầu vẫn chưa được. Lần thứ hai yêu cầu tôi bác đóng 5 triệu nữa để khắc phục nữa, vẫn không được luôn, là 10 triệu rồi.
Bắt đầu đóng thêm lần ba là 15 triệu. 15 triệu nữa là để vào hoàn tiền lại để giải ngân cho tôi. Cuối cùng là cũng không được luôn.
Tổng số tiền họ chiếm đoạt của tôi á, sau đó họ cắt đường dây liên lạc hết mà chiếm đoạt của tôi là hơn 15 triệu.
Một sự việc tương tự cách đây ít ngày, đang có nhu cầu vay tiền, một người phụ nữ chú huyện Mộ Đức đã.
Và truy cập app vay tín Việt để đặt vấn đề vay số tiền 200 triệu đồng.
Tuy nhiên, với lý do lỗi hệ thống không rút được tiền, đối tượng đã dụ dỗ người phụ nữ này hai lần chuyển tiền vào tài khoản của đối tượng với tổng số tiền 40 triệu đồng, qua đó chiếm đoạt toàn bộ số tiền trên.
Tôi vào app vay tiếng Việt để vay 200 triệu thì có đối tượng yêu cầu tôi nộp vào tài khoản bên đó 20 triệu.
Vì lý do tôi bị sơ suất tài khoản ngân hàng.
Để rút tiền. Sau đó bịa một số lý do tiếp tục để tôi chuyển thêm 20 triệu nữa.
Thời gian gần đây, trên địa bàn Quảng Ngãi có hàng chục người vay tiền thông qua ứng dụng trên điện thoại.
Bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt với tổng số tiền trên 1 tỷ đồng.
Và thực tế, còn một số nạn nhân vì xấu hổ, sợ gia đình, người thân, bạn bè biết bị lừa nên không trình báo cơ quan chức năng.
lừa đảo kiếm đột đạt sản thông qua các tổng số tiền trên một tỷ đồng
Dụng vay tiền trên điện thoại mà chúng ta quen gọi là app vay tiền.
Đây là cái thủ đoạn cũng không mới.
Tội phạm nó dùng cái ứng dụng cái công nghệ cao dẫn dắt người vay.
Và khi đã tích lũy được số tiền do.
Vay đóng vào tài khoản thì nhanh chóng rút tiền ra khỏi tài khoản rất là tinh vi.
Vay tiền là nhu cầu của mỗi.
Cá nhân, chúng ta có quyền lựa chọn hình thức vay, đơn vị vay phù hợp.
Tuy nhiên, để tránh bị mất tiền oan và không bị rơi vào vòng xoáy nợ nần của tín dụng đen.
Mỗi người dân cần cảnh giác trước thông tin quảng cáo các app vay tiền trên mạng.
Nếu gặp khó khăn về vấn đề tài chính, có nhu cầu vay tiền.
Người dân nên đến các ngân hàng, tổ chức tín dụng được nhà nước cho phép hoạt động.
Để được tư vấn cụ thể về mức vay, lãi suất, thời hạn trả tiền vay.
Tránh cạm bẫy mất tiền từ các ứng dụng cho vay trên điện thoại di động.
Sau khi hát karaoke, gần 10 người đàn ông thuộc hai nhóm đã ẩu đả.
Vì mâu thuẫn chuyện lối đi xe trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Công an thành phố Long Khánh đã mời những người ẩu đả trên đường Lý Thường Kiệt về lên làm việc.
Theo công an thành phố Long Khánh, sự việc xảy ra vào chiều ngày 30 tháng.
Trước quán karaoke Hân Linh trên đường Lý Thường Kiệt, phường Xuân An.
Người thuộc hai nhóm.
Nhóm đi ô tô, một nhóm đi xe máy vào quán hát.
Khi ra về, nhóm đi xe máy và nhóm đi ô tô bốn người không nhường đường nhau trên đường Lý Thường Kiệt.
Nhóm đi ô tô yêu cầu nhóm đi xe máy tránh đường cho đi và nhóm đi xe máy yêu cầu ngược lại.
Dẫn tới lời qua tiếng lại.
Không tìm được tiếng nói chung, hai nhóm xảy ra hỗn chiến.
Khiến ba người trong nhóm đi ô tô bị đánh gục giữa đường.
Công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang vừa bắt 4 đối tượng mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bao gồm Nguyễn Thành Nam, Nguyễn Thị Thùy Linh, Nguyễn Nhật Tân.
Cùng chú tại huyện Cái Bè và Nguyễn Thị Cẩm Thu, chú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Vào ngày 29 tháng 4 năm 2022, tổ công tác gồm đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Cái Bè.
Và công an xã Hòa Hưng, huyện Cái Bè tiến hành kiểm tra một điểm cho thuê trọ trên địa bàn xã Hòa Hưng.
Phát hiện Nguyễn Thành Nam và Nguyễn Thị Thùy Linh tàng trữ ma túy tại phòng nghỉ.
Sau đó hai đối tượng Nguyễn Nhật Tâm và Nguyễn Thị Cẩm Thu đến phòng trọ của Nam.
Và bị phát hiện hành vi tàng trữ chất ma túy trong túi sách, thu giữ trên 32 gam ma túy các loại.
Công an tỉnh Bạc Liêu đang điều tra vụ việc hai người vô ý để cho tôn chạm vào đường dây điện cao thế.
Bị điện giật, nguy kịch tính mạng trên tuyến đường Võ Thị Sáu thuộc phường 3 thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Hai nạn nhân trong vụ điện giật là ông Lý Thành Tài, 45 tuổi, ngụ khóm 8 phường 5 thành phố Bạc Liêu và anh Phan Châu Kha, 20.
Tuổi, ngụ ấp Tân Điền, xã Hòa Điền, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Cả hai được thuê đến doanh nghiệp tư nhân vận tải du lịch Hoàng Yến để lợp lại mái nhà.
Nguyên nhân được xác định là khi ông Tài và anh Kha đưa tôn lên để lợp, bất ngờ tấm tôn va chạm.
Vào đường dây điện 22 kV gây ra tiếng nổ lớn, cả hai bị bỏng điện nằm bất động trên mái nhà.
Công an tỉnh Bạc Liêu đã điều xe chuyên dụng cùng hàng chục chiến sĩ đưa nạn nhân xuống đất.
và chuyển vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu cấp cứu trong tình trạng bị bỏng toàn thân, nguy hiểm tính mạng.
Ngày 3 tháng 5, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giữ 18 đối tượng.
Để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc, thu giữ hơn 210 triệu đồng tiền tăng vật.
Các đối tượng tham gia đánh bạc gồm 10 nữ 8 nam do nhóm đối tượng Phan Văn Lân 53 tuổi quê tỉnh Cà Mau.
Trần Thanh Hôn, 64 tuổi, quê tỉnh Bạc Liêu, Châu Văn Sâu, 31 tuổi, quê tỉnh Đồng Tháp, đứng ra tổ chức.
Khoảng 14 h 30 phút ngày 2 tháng 5, khi các đối tượng đang say sưa sát phạt tại phòng số 15 nhà nghỉ SM.
Thì lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp công an phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát bất ngờ đột kích triệt xóa.
Tại hiện trường, lực lượng công an bắt quả tang Lân, Hôn và Sâu và 15 đối tượng khác đang say sưa đánh bạc thắng thua bằng tiền.
Dưới hình thức bài binh Ấn Độ, thu giữ số tiền gần 210 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Được biết đây là nhóm đối tượng tổ chức hoạt động đánh bạc lưu động và thường xuyên thay đổi địa điểm nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tp Hồ Chí Minh vừa bắt giữ một đối tượng có hành vi trộm cắp dầu của các tàu hàng trên sông.
Tổ công tác trạm cảnh sát đường thủy Rạch Cát, phòng cảnh sát đường thủy công an tp Hcm nhận tin báo.
Về các đối tượng hoạt động nghi vấn trộm cắp tài sản trên sông Chợ Đệm, quận 8.
Tiếp cận hiện trường, công an phát hiện ba đối tượng có biểu hiện nghi vấn đi trên một xuồng máy đang chở nhiều can nhựa.
Khi tổ công tác áp sát phương tiện để kiểm tra hành chính thì bất ngờ các đối tượng nhảy xuống sông.
Một đối tượng sau đó bị khống chế.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Văn Tha, sinh năm 1995, quê An Giang khai nhận do thiếu tiền nên Tha rủ đồng bọn đi trộm dầu từ các tàu hàng.
Khi cả bọn vừa trộn thành công khoảng 800 lít dầu đeo và đang đi trên đường tiêu thụ thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Thời gian qua, tình hình trộm cắp tài sản vẫn còn chiếm tỷ lệ cao với phương thức thủ đoạn hoạt động ngày càng tinh vi.
Để phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã mở nhiều đợt cao điểm tấn công.
Trấn áp tội phạm trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại địa bàn thành phố Long Khánh.
Dù mới 31 tuổi, nhưng Lương Công Duy, trú tại xã Xuân Tuy, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Đã có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Mới đây, đối tượng này tiếp tục bị công an thành phố Long Khánh khởi tố bắt tạm giam 3 tháng để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, biết tiệm điện thoại Phú Apple ở khu phố Cẩm Tân, phường Xuân Tân không có người trông coi.
Nên Duy đột nhập vào bên trong trộm lấy 16 điện thoại di động các loại, một chiếc laptop và thẻ cào điện thoại trị giá 2 triệu đồng.
Tổng giá trị tài sản trên 70 triệu đồng.
Số tài sản trộm cắp được, Duy đã bán cho các đối tượng khác để lấy tiền chơi game bắn cá.
Nhận được tin báo của bị hại, bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh xác định Duy là thủ phạm.
Nên tiến hành bắt giữ Duy khi đang lẫn trốn ở thành phố Biên Hòa, thu hồi tài sản trả cho bị hại.
Do hoàn cảnh gia đình khó khăn rồi Covid vừa qua nên tôi không có tiền.
Nên mới đã chuẩn bị một số dụng cụ như dây và kéo để đi trộm cắp tài sản để chi tiêu dùng cá nhân.
Ngang qua tiệm thoại ngay phường Xuân Tân, thấy tiệm thoại không có người trông coi.
Trèo lên mái nhà, rồi tôi cắt tôn, tôi đột nhập xuống lấy nhiều tài sản có giá trị như điện thoại và thờ.
Xong đó tôi neo trở ra rồi về tiền Hữu Hòa tôi bán.
Và sau đó bị cơ quan công an thành phố Long Khánh bắt.
Trộm cắp tài sản là một trong những loại tội phạm nổi lên thời gian gần đây trên địa bàn thành phố Long Khánh.
Theo báo cáo của Công an thành phố Long Khánh, từ đầu năm 2022 đến nay, trên địa bàn xảy ra 12 vụ phạm pháp hình sự.
Thì trộm cắp tài sản xảy ra 5 vụ, tài sản thiệt hại trên 350 triệu đồng, chiếm 41,6%.
Trước tình hình đó, Công an thành phố Long Khánh đã chủ động xây dựng kế hoạch theo từng chuyên đề đến các đội nghiệp vụ.
Công an các phường xã nhằm tập trung rà soát các tuyến địa bàn.
Đối tượng phức tạp, kịp thời phát hiện những vấn đề mới nảy sinh.
Của đội cảnh sát hình sự đối với người dân thì một là nâng cao tinh thần cảnh giác trong việc quản lý, bảo vệ tài sản của mình.
Lắp đặt các hệ thống phương tiện kỹ thuật như camera để giám sát, tự bảo vệ tài sản của mình.
Bên cạnh đấy, lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp đội phong trào công an các xã phường tuyên truyền.
Đến các phương thức hoạt động của tội phạm để cho người dân nâng cao cảnh giác, phòng ngừa, bảo vệ tài sản.
Tăng cường chỉ đạo lực lượng trinh sát gọi hỏi răn đe các đối tượng có tiền án tiền sự.
Biểu hiện nghi vấn hoạt động phạm tội liên quan đến tội phạm trộm cắp để lập hồ sơ quản lý.
Tham mưu cho ban lãnh đạo thành phố trong công tác tuần tra vũ trang, tuần tra hóa trang mật phục.
Để phát hiện bắt giữ các đối tượng có biểu hiện nghi vấn đến hoạt động tội phạm trộm cắp, tội phạm cướp giật trên địa bàn thành phố.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố phối hợp với Viện kiểm sát, Tòa án nhân thành phố đưa các vụ án trộm cắp tài sản ra xét xử điểm.
Để nhằm mục đích răn đe các đối tượng có ý định hoạt động phạm tội và nâng cao ý thức phòng ngừa cho người dân.
Trước hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản, lực lượng công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã triển khai các biện pháp phòng ngừa.
Tuần tra kiểm tra, quản lý chặt địa bàn nhằm kịp thời phát hiện, đấu tranh với các đối tượng, nhóm đối tượng trộm cắp tài sản.
Ngoài ra, người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác, tham gia tích cực vào các phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.